Qua thời gian điều tra, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ vụ việc mạo danh dùng giấy tờ tùy thân để lừa đảo, chiếm đoạt tiền từ thiện.
Tình trạng lừa đảo dưới hình thức này hiện đang xuất hiện ngày càng nhiều tại Quảng Ngãi.
Theo điều tra của ngành chức năng, sau khi nhặt được giấy tờ tùy thân của nhiều sinh viên.
Bà Trần Ngọc My lên mạng xã hội thông tin sinh viên là con gái ruột mới bị bệnh chết cùng với nhiều câu chuyện thương tâm khác cần hỗ trợ tiền cứu giúp.
Câu chuyện trên đã lay động và rất nhiều người đã gửi tiền hỗ trợ cho bà My.
Qua điều tra, số giấy tờ này được đối tượng chiếm đoạt và dùng để lừa đảo, thu nhận hàng chục triệu đồng từ cộng đồng.
Hiện cơ quan điều tra phát hiện 6 vụ lừa đảo trục lợi từ hình thức trên.
Sự việc này cảnh báo người dân cần thận trọng trong quản lý, sử dụng giấy tờ tùy thân.
Đồng thời giúp đỡ các trường hợp khó khăn cần tìm hiểu, tránh bị trục lợi, lừa đảo.